Công an huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang vừa truy bắt thành công đối tượng hiếp dâm cướp tài sản tại xã Bằng Hành, huyện Bắc Quang.
Vào ngày 30 tháng 1, một phụ nữ sinh năm 1991 trú tại xã Bằng Hành đi dẫn chương trình đám cưới tại xã Thượng Bình, huyện Bắc Quang.
Do đêm đã khuya, người này nhờ Dương Văn Thái dự đám cưới cùng, đi xe máy về cùng.
Đến khu vực thôn Thác xã Bằng Hành, Thái đã dừng xe và đòi quan hệ tình dục.
Nạn nhân không đồng ý nên Thái đã dùng vũ lực để thực hiện hành vi hiếp dâm.
Sau khi thực hiện xong hành vi, Thái đã chiếm đoạt xe máy.
Trong cốp xe có các giấy tờ tùy thân, hơn 1 triệu đồng tiền mặt và điện thoại của nạn nhân rồi bỏ trốn khỏi địa phương.
Chỉ sau 48 giờ đồng hồ gây án, công an huyện Bắc Quang đã bắt được Dương Văn Thái khi đang lẩn trốn tại huyện Hiệp Hòa, tỉnh Bắc Giang.
Thu giữ vật chứng là chiếc xe máy và nhiều giấy tờ có liên quan. Vụ án đang được điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.